Trước thông tin hoạt động thực hành tín ngưỡng thờ mẫu Tam Phủ được UNESCO đưa vào danh sách di sản văn hóa phi vật thể của nhân loại.
Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch đã tổ chức họp báo đưa ra chương trình hành động cho sự kiện này.
Tại cuộc họp, lãnh đạo Bộ Văn hóa Thể thao Du lịch đã giới thiệu chương trình hành động cấp quốc gia nhằm bảo vệ và phát huy giá trị di sản tín ngưỡng thờ mẫu Tam Phủ.
Qua đó tạo điều kiện cho việc thực hành, sáng tạo và truyền dạy hoạt động này cho cộng đồng, nâng cao đời sống văn hóa tinh thần của người Việt.
Bên cạnh đó, Sở Văn hóa Thể thao Du lịch tỉnh Nam Định đã trình bày kế hoạch tổ chức lễ đón bằng UNESCO ghi danh di sản văn hóa phi vật thể cho hoạt động thực hành tín ngưỡng thờ mẫu Tam Phủ sẽ tổ chức vào ngày 2 tháng 4 năm 2000.
Đây là hoạt động thể hiện trách nhiệm của mọi công dân với việc bảo tồn và phát huy các di sản của nhân loại.
Cũng như thể hiện sự ghi nhận của cộng đồng quốc tế với công tác bảo tồn của Việt Nam trong việc giữ gìn và phát huy nét đẹp của tín ngưỡng thờ mẫu Tam Phủ.